Dù đã xuất hiện từ khá lâu trên thế giới, song dịch vụ đi chung xe đường dài mới chỉ xuất hiện ở Việt Nam một vài năm trở lại đây.
Trong các dịp nghỉ lễ, dịch vụ này đã giúp nhiều gia đình tránh được cảnh tàu xe chật chội, chen lấn mà vẫn tiết kiệm chi phí.
Từ Đê La Thành, Hà Nội, gia đình anh Ngô Văn Thịnh đã không ngại ngần sang khu đô thị Việt Hưng để đón một gia đình khác cùng đi về Thái Bình.
2 năm nay, mỗi dịp nghỉ lễ, gia đình anh đều lựa chọn hình thức thuê ghép xe nhằm giảm chi phí cho chặng đường hơn 150 km.
Tôi thì tìm hiểu cái dịch vụ này qua mạng thì cũng sử dụng một hai lần rồi thì cũng thấy là nó rất tiện ích.
Bởi vì là thứ nhất là mình có thể đặt được trước.
Cái thứ hai nữa là mình có thể là giảm cái chi phí, san sẻ cái chi phí cho những người khác.
Vì là nếu mà mình đi một mình thì nó cũng thừa chỗ.
Theo một công ty cung cấp dịch vụ đi chung taxi về quê, người dân ở các tỉnh sống tại Hà Nội.
Mỗi dịp lễ Tết có nhu cầu đi ghép xe khá lớn.
So với năm ngoái, số đơn ghép đặt chỗ đã tăng đáng kể.
Xe ghép rất phù hợp với một gia đình có một em nhỏ, giúp tiết kiệm chi phí từ 40 đến 50.
Khoảng từ 2010 đến nay, những dịch vụ với ứng dụng đi nhờ xe bằng ô tô và xe máy đã có mặt tại Việt Nam.
Mở ra cách thực hiện mới cho phong trào chung đường chung xe để giảm mật độ giao thông, giảm ô nhiễm môi trường, giảm chi phí đi lại.
Trong những đợt nghỉ lễ thì nhu cầu đi lại về tỉnh thường là tăng đột biến.
Thì trong năm ngoái thì chúng tôi phục vụ tầm khoảng 400 chuyến trong cái dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, thì năm nay có tăng lên hơn một chút là tầm khoảng 500 chuyến một ngày.
Cái trình độ dân trí phải được nâng lên.
Cái thứ hai là cái phương pháp điều hành là phải có cái phần mềm khoa học thì nó mới điều được là đáp ứng được yêu cầu.
Và cái thứ ba nữa là cái tốc độ di chuyển trên đường còn là phải an toàn giao thông.
Vì nếu mà xe cứ ùn tắc như thế này thì không áp ứng.
Đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân đúng giờ, đúng ngày, đúng địa điểm được.
Các chuyên gia cho rằng trong tương lai nếu được tổ chức tốt cùng với xu hướng yêu cầu dịch vụ đi lại thoải mái thuận tiện hơn.
Dịch vụ ghép xe chung tại Việt Nam sẽ có triển vọng tích cực.
Nhiều người dân sẽ tránh được cảnh chen chúc chật vật ở các bến tàu xe mỗi dịp lễ Tết.